Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh Sức Khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, mới đây tại hai đầu cầu Tân Long nối hai tỉnh An Giang và Đồng Tháp.
Nhiều người dân lên tiếng khi đã tiêm hai mũi vaccine, nhưng chốt kiểm soát covid mười chín giữa hai tỉnh.
Vẫn yêu cầu người dân phải có giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín mới cho qua.
Vậy trước tình trạng này, lãnh đạo tỉnh đã trả lời ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước việc chốt kiểm soát dịch covid mười chín giữa hai tỉnh An Giang và Đồng Tháp yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính.
Dù đã tiêm hai mũi vaccine, anh Bờ Vờ Cờ ngụ huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, bức xúc.
Anh và gia đình thường hay qua tỉnh An Giang làm ăn, nhưng mỗi khi qua cầu Tân Long.
Nối đôi bờ xã Tân Long, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Với thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới, An Giang đều bị lực lượng chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Tại hai đầu cầu này kiểm tra giấy test âm tính mới cho qua.
Tại sao nghị quyết 128 ban hành không bắt buộc xét nghiệm đối với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine?
Nằm trong vùng an toàn, nguy cơ thấp mà các chốt này vẫn tiếp tục đòi giấy test mới cho qua cầu.
Người dân còn nhiều khó khăn do dịch bệnh đã khổ lắm rồi.
Mà bây giờ họ vẫn đòi giấy test hoài là tốn kém tiền bạc, sức khỏe của người dân rất lớn.
Anh Cờ nêu thắc mắc.
Tại chốt bờ thị trấn Chợ Mới, nhiều người qua cầu bị yêu cầu phải test hoặc xuất trình giấy test đã có sẵn mới được qua cầu.
Riêng người dân thị trấn Chợ Mới và xã Tân Long được ưu tiên, không cần test mà chỉ cần tiêm đủ liều là cho qua cầu.
Đối với người dân thị trấn Chợ Mới và xã Tân Long thì không cần test mà chỉ cần tiêm đủ hai mũi và đủ ngày thì cho qua cầu.
Còn đối với các xã khác muốn qua bờ chợ mới thì bắt buộc phải tiêm đủ hai mũi và có giấy test âm tính.
Mới cho qua cầu, một cán bộ trực tại chốt bờ Tân Long nói.
Trước phản ánh này, ông Huỳnh Công Cẩn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới cho biết.
Chủ trương của huyện sẽ không xét nghiệm khi qua chốt.
Sở dĩ chốt có test nhanh là do có người về từ vùng dịch có nhu cầu test để sang Đồng Tháp thôi.
Tôi đã chỉ đạo không test nếu đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Có lẽ do một số cán bộ trực chốt hiểu nhầm nên mới xét giấy âm tính.
Tôi sẽ chỉ đạo xử lý vụ này ngay, ông Cẩn nói.
Ngành y tế tỉnh An Giang đã nghiêm cấm việc test nhanh tại các chốt để cấp giấy đi đường.
Và yêu cầu phải test tại các cơ sở y tế.
Còn tỉnh Đồng Tháp cũng không xét giấy test này thì lập chốt để làm gì, ông Cẩn nói.
Chúng tôi sẽ nghiên cứu lại để báo cáo về huyện, sắp tới sẽ không test tại chốt này.
Sau khi nhận thông tin phản ảnh, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp khẳng định.
Quan điểm của Đồng Tháp là không kiểm tra giấy test mà chỉ sử dụng giấy chứng nhận đã tiêm vaccine.

Tôi sẽ kiểm tra và làm việc lại với lãnh đạo huyện Thanh Bình về vụ này.
Thông tin về việc tiêm hai mũi vaccine covid mười chín vẫn phải cần giấy xét nghiệm âm tính.
Đang được chính quyền tỉnh Đồng Tháp kiểm tra và xem xét lại.
Cũng liên quan tới việc ra soát người dân ra vào tỉnh.
Vừa qua, nhiều người dân băn khoăn khi các chốt kiểm soát dịch Covid-19 ở cửa ngõ Đồng Tháp.
Từ chối cho người dân khai báo y tế trên app bc covid, sổ sức khỏe điện tử.
Nhưng bắt người dân phải cài lại app VNeID và khai báo lại từ đầu.
Trước vụ việc người dân lưu thông qua địa bàn xã Phong Hòa, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Bị yêu cầu cài thêm ứng dụng VNeID đã được tỉnh điều chỉnh.
Bc Covid được sử dụng thống nhất trên toàn tỉnh.
Vài ngày trước, người dân di chuyển theo hướng quốc lộ 54 từ Vĩnh Long đi Đồng Tháp.
Đến chốt kiểm dịch ở xã Phong Hòa thì bị chặn lại và yêu cầu thực hiện khai báo y tế.
Tại chốt này, cán bộ yêu cầu người dân cài đặt phần mềm VNeID để khai báo hoặc khai.
Bằng giấy, các phần mềm bc covid hay sổ sức khỏe điện tử không được chấp nhận.
Anh Lê Văn Cường, ngụ thành phố Sa Đéc, có việc di chuyển qua đây cho hay.
App bc covid hay sổ sức khỏe điện tử tôi trình ra để quét qua chốt đều không được chấp nhận.
Cán bộ trực chốt yêu cầu mọi người cài app VNeID.
Tuy nhiên, app này không thể hiện thông tin về tiêm chủng.
Thật khó hiểu vì theo tôi biết, cả nước đều thống nhất sử dụng bc covid.
Chỉ cần quét là ra lịch sử tiêm chủng.
Thông tin khai báo y tế của người dân rất tiện lợi.
Do ít người biết đến ứng dụng VNeID nên khi đến chốt.
Rất nhiều người đi đường lúng túng, phải đứng lại tải, cài app.
Dẫn đến tình trạng ùn ứ nhẹ tại chốt.
Điều này gây nhiều khó khăn, bức xúc cho người dân trong bối cảnh ứng dụng bc covid.
Đã được thống nhất sử dụng trên toàn quốc trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Các lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp đều khẳng định sự việc xảy ra tại chốt Phong Hòa.
Có tính cục bộ, hiện đã chấn chỉnh.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp khẳng định.
Ứng dụng bc covid được sử dụng thống nhất trên toàn tỉnh.
Chứ không phải tỉnh tự làm thêm cái này cái khác.
Chuyện xảy ra ở xã Phong Hòa mang tính cục bộ, không phải chủ trương của tỉnh.
Giải thích rõ hơn về việc này, ông Bửu cho hay trong thời gian qua.
Đồng Tháp đều dùng phần mềm bc covid trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, tại một số chốt ở Phong Hòa, cán bộ khi quét ứng dụng.
Không nhìn thấy đầy đủ một số trường thông tin.
Nên đã hỏi thêm, yêu cầu thêm từ người dân.
Ngoài ra có thể có một số cán bộ công an tại chốt Phong Hòa.
Áp dụng phần mềm cũ VNeID chưa kịp cập nhật ứng dụng mới.
Ông Bửu lý giải.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, ông Bửu khẳng định đã giao Sở Thông tin.
Và truyền thông xuống các chốt kiểm tra, chấn chỉnh, yêu cầu thực hiện đúng phần mềm.
Mà bộ ngành đã quy định nhằm tránh ảnh hưởng đến lưu thông.
Đặc biệt là hoạt động lưu thông liên tỉnh.
Mới đây, Phó Chủ tịch Đoàn Tấn Bửu cho biết đã họp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Và các cơ quan báo đài để nói rõ bc Covid là phần mềm chính thức được áp dụng toàn tỉnh.
Không có bổ sung thay đổi gì cả.
Trong quá trình triển khai phần mềm, nếu có trục trặc hay khó khăn gì.
Ông Bửu yêu cầu cán bộ khai thác bổ sung thêm các thông tin chi tiết.
Qua những công cụ người dân đã có để đảm bảo không bị thiếu các thông tin liên quan đến kiểm dịch.
Phần mềm bc covid có những chi tiết thực.
Sự chưa đáp ứng nhưng đã được thống nhất áp dụng toàn quốc.
Có gì mình kiến nghị điều chỉnh chứ không làm trở ngại việc lưu thông của bà con.
Phó Chủ tịch Đồng Tháp chia sẻ.
Hiện Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã có chỉ đạo chính thức rộng rãi tới các tuyến.
Các chốt yêu cầu thực hiện thống nhất phần mềm phục vụ phòng chống covid mười chín.
Thưa quý vị, những bất cập trong việc đi lại giữa hai tỉnh Đồng Tháp và An Giang.
Hiện đang được chính quyền kiểm tra và làm việc lại.
Hy vọng trong bối cảnh hiện tại.
Quý vị chú ý giữ gìn sức khỏe, tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian để theo dõi những chương trình của chúng tôi.
Trên kênh YouTube Sức Khỏe Đời Sống.
Xin chào và hẹn gặp lại.